Kết thúc hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU cuối cùng của năm 2022 vào đêm qua 15 tháng 12 theo giờ Việt Nam.
Các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí về gói trừng phạt thứ 9 nhằm vào Nga.
Cũng như đạt thỏa thuận cung cấp cho Ukraine khoản tài trợ hơn 19 tỷ đô la Mỹ vào năm tới.
Cộng hòa Séc, nước chủ tịch luân phiên Hội đồng EU khẳng định các nước đã đạt nhất trí về nguyên tắc đối với gói trừng phạt thứ 9 nhằm vào Nga.
Dự kiến trong hôm nay, EU sẽ chính thức công bố về gói trừng phạt này.
Gói trừng phạt mới sẽ bao gồm việc đưa vào danh sách đen của EU thêm gần 200 cá nhân và thực thể Nga.
Ba ngân hàng, chặn các khoản đầu tư vào ngành khai thác mỏ và cấm một số kênh truyền thông của Nga.
EU cũng xem xét áp đặt lệnh cấm cung cấp các thiết bị bay không người lái cho Nga và Iran.
Ngoài ra, EU cũng đạt thỏa thuận cung cấp cho Ukraine khoản tài trợ hơn 19 tỷ đô la Mỹ vào năm tới.
Sau khi Thủ tướng Hungary Viktor Orbán rút lại lời đe dọa ngăn chặn đề xuất của EU.
Theo thỏa thuận, EU sẽ cấp cho Ukraine.
Các khoản vay bằng tiền mà Ủy ban châu Âu EC huy động được trên thị trường nợ.
Sử dụng các quỹ khác của EU làm tài sản thế chấp.